Nghị quyết 36 và một nhà báo người Mỹ gốc Việt trên báo Nhân dân. Năm 2006, 2 năm sau khi Nghị quyết 36 của Bộ Chính trị về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài được ban hành.
Nhà báo Etcetera Nguyễn Quang Trường ở tuần báo Việt Weekly, Mỹ, lần đầu tiên từ nước Mỹ về Việt Nam tác nghiệp.
Từ đó qua tiếp xúc, quan sát, suy nghĩ, anh tự nhận ra mình đã sai lầm để rồi sự thay đổi về nhận thức cũng như là tình cảm và trách nhiệm đối với Tổ quốc.
Anh quyết định thường xuyên về Việt Nam lặn lội làm báo để thông tin kịp thời với bạn đọc ở Mỹ.
Và bạn bè quốc tế về tình hình đất nước và làm từ thiện.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết gồm hai kỳ của Etcetera Nguyễn Quang Trường gửi đến báo Nhân dân.
Để thấy được tinh thần của Nghị quyết 36 đã giúp một người Mỹ gốc Việt thay đổi như thế nào.
Nhiều số báo ra ngày hôm nay đều thông tin về việc chiều ngày 30 tháng 9, sau kỳ họp 39 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã phát thông báo đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Và một số cá nhân về các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp 38 của Ủy ban.
Lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa vi phạm gì? Đây là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Tài liệu Tuổi Trẻ có được, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa các nhiệm kỳ.

Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhưng đã cho triển khai 29 dự án, không trình xin ý kiến của Thường trực Tỉnh ủy khi triển khai 16 dự án.
Còn Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa các nhiệm kỳ 2010, 2015, 2015, 2020 đã cho chủ trương để Ủy ban Nhân dân tỉnh cho triển khai 42 dự án không đúng quy định và thẩm quyền.
Và chỉ riêng vi phạm về đất đai ở Khánh Hòa đã gây thất thoát rất lớn cho ngân sách nhà nước.
Cụ thể, kiểm tra 23 dự án, cơ quan chức năng kết luận.
Có 20 dự án vi phạm gây thiệt hại ít nhất 16.559 tỷ đồng.
Trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay giới thiệu bài viết Chiếc áo đã quá rộng.
Bài viết đầu tiên trong loạt bài xác lập vai trò doanh nghiệp nhà nước trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Trong gần 10 năm qua, cùng với kinh tế nhà nước, doanh nghiệp nhà nước đã thể hiện vai trò của mình trong thúc đẩy phát triển kinh tế đất nước.
Song vai trò này vẫn khá mờ nhạt khi tốc độ tăng trưởng đầu ra vẫn thấp hơn tốc độ tăng trưởng nguồn lực đầu vào.
Những doanh nghiệp tạo ra phần lớn lợi nhuận và giá trị gia tăng, cơ bản hoạt động trong các ngành lĩnh vực có mức độ cạnh tranh thấp.
Với những hạn chế yếu kém bộc lộ thời gian qua, khiến cho giới phân tích cho rằng các doanh nghiệp này dường như đang phải khoác một chiếc áo quá rộng.
Sóc Trăng thu hồi quyết định chi gần 1 tỷ đồng lắp camera nhà lãnh đạo. Đây là thông tin trên nhiều số báo ra ngày hôm nay.
Chiều ngày 30 tháng 9, tỉnh ủy Sóc Trăng đã phát đi thông cáo báo chí.
Về xử lý việc lắp đặt camera an ninh tại nhà riêng của các cán bộ trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng quyết định hủy quyết định số 1542 ngày 23 tháng 4 về việc cấp kinh phí lắp đặt camera an ninh nhà riêng của các cán bộ trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Đồng thời thu hồi số tiền hơn 882 triệu đồng đã chi lắp đặt tại nhà của 12 ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy tiến hành họp kiểm điểm trách nhiệm của tập thể Ban Thường vụ.
Và các cá nhân liên quan đã để xảy ra sai sót này, báo cáo đầy đủ sự việc và xin ý kiến chỉ đạo của Trung ương.
Giải bài toán Người Việt lùn thứ tư thế giới là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Tổ chức độc lập World Population Review vừa công bố dữ liệu về sự gia tăng dân số toàn cầu.
Trong đó nổi bật là thông tin người Việt Nam lùn thứ tư thế giới, với chiều cao trung bình của nam giới là 162,1 cm.
Và nữ giới là 152,2 cm.
Còn theo số liệu Tổng điều tra và Giám sát dinh dưỡng công bố năm 2018 cho thấy.
Trong vòng 25 năm, từ năm 1993 đến năm 2018, chiều cao của người Việt tăng 3 cm.
Về hiện đạt 164 cm ở nam và 153 cm ở nữ.
Tuy nhiên, chiều cao này khá thấp so với chuẩn tăng trưởng của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và thấp hơn chiều cao trung bình cùng nhóm tuổi của đa số các nước trong khu vực châu Á.
Còn trên báo Công Thương nêu thông tin, màng lọc không khí, khẩu trang, hút khách.
Mức độ ô nhiễm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cao.
Người dân đổ xô mua máy lọc không khí và khẩu trang chống bụi.
Khiến cho thị trường những mặt hàng này trở nên sôi động.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia về môi trường, cơ sở sản xuất màng lọc cũng không thể sản xuất được.
Màng lọc có kích thước nhỏ hơn kích thước của bụi mịn vì giá thành cực kỳ đắt.
Vì vậy, người tiêu dùng cần tìm hiểu thông tin về bụi mịn và tỉnh táo trước những lời quảng cáo sản phẩm khẩu trang.
Còn đối với máy lọc không khí, thực tế chức năng của chúng vẫn chưa được kiểm chứng đầy đủ.
Chúng có thể làm sạch không khí, lọc bụi nhưng sẽ không thể triệt để đối với bụi mịn và siêu mịn. Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.